Sáng nay, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm ngày 21 tháng 5 tại tỉnh lộ 2, đoạn qua xã Dreysap, huyện Krông Anna.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe máy mang biển kiểm soát 71C2 55724, trên xe có hai người.
Là anh Nguyễn Công Vinh, 21 tuổi, chú huyện Krông Anna và em Lê Ngọc Quốc, 16 tuổi.
Học sinh lớp 10 trường Cao đẳng nghề Tây Nguyên, lưu thông theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột.
Đi huyện Krông Anna. Khi đến địa điểm trên đã tông vào xe máy mang biển kiểm soát 47B2 48584, trên xe có hai người.
Là anh Iun Adrong, 25 tuổi và em Ifan Berkrong, 17 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lưu thông theo hướng ngược lại. Cú tông mạnh khiến cả bốn người tử vong tại chỗ.
Hiện nguyên nhân đang được công an điều tra làm rõ.